Ngày 21 tháng 7 tại Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức lễ phát động cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp năm 2020.
Tiếp nối những thành công của cuộc thi năm 2019, cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp năm 2020 sẽ thúc đẩy tinh thần học tập và rèn luyện của học sinh sinh viên trong toàn quốc.
Từ bậc trung học cơ sở đến bậc đại học. Cuộc thi nhằm khơi dậy và rèn luyện tinh thần khởi nghiệp trong học sinh sinh viên, với mục tiêu thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của học sinh sinh viên.
Và trang bị các kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp cho học sinh sinh viên trong thời gian học tập tại các trường, tạo môi trường thuận lợi để học sinh sinh viên hình thành.
Và hiện thực hóa các ý tưởng, dự án khởi nghiệp, góp phần tạo việc làm cho học sinh sinh viên sau khi tốt nghiệp. Cuộc thi là một sân chơi bổ ích và có giá trị giải thưởng đến gần 500 triệu đồng.